các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, từ 135 đến 165 km trên giờ, giật cấp 17. Dự báo trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km, đi vào đất liền từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Đến 10 giờ ngày 28 tháng 10, vị trí tâm bão ở 14,8 độ Vĩ Bắc, 108,8 độ Kinh Đông, ngay trên đất liền từ Quảng Nam đến Bình Định.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, từ 100 đến 115 km trên giờ, giật cấp 15.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 11,0 đến 18,0 độ vĩ Bắc, phía tây kinh tuyến 116,5 độ kinh đông, toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Mưa lớn từ đêm ngày 27 tháng 10 đến ngày 29 tháng 10 ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên có mưa rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 200 đến 400 mm trên đợt, Bắc Tây Nguyên từ 100 đến 200 mm trên đợt.
Và từ ngày 28 đến ngày 31 tháng 10, khu vực từ Nghệ An đến Quảng Trị có mưa rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 200 đến 400 mm trên đợt, riêng Nam Nghệ An và Hà Tĩnh có lượng mưa phổ biến từ 500 đến 700 mm trên đợt.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão số 9 cấp 4.
Ghi nhận tại một số địa phương được dự báo bão số 9 sẽ đổ bộ, tất cả đều quyết tâm hoàn thành thực hiện việc sơ tán người dân trong ngày hôm nay, ngày 27 tháng 10.
Theo báo cáo của Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
đến chiều hai mươi sáu tháng mười tỉnh đã liên lạc với bộ chủ tịch
Sơ tán, di rời hơn 18 hộ dân với hơn 63 nhân khẩu.
Tỉnh Thừa Thiên Huế cũng yêu cầu các đơn vị kiên quyết không để ngư dân ở lại trên tàu bè.
Vào neo đậu ở các cảng, khu trú ngụ, lồng bè nuôi cá, bảo đảm an toàn cho các trạm kiểm lâm khu vực miền núi. Theo chỉ đạo của Ban Chỉ huy Công an thành phố và Ban Chỉ huy của đội cảnh sát giao thông, tổ cảnh sát đường thủy đã tiến hành là tuyên truyền, nhắc nhở và vận động tất cả bà con là người dân.
Tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Thị Hồng Lan, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại kế D32, cư xá Vĩnh Hội, phường 5, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh về tội chống người thi hành công vụ.
Còn về tội bắt, giữ hoặc giam người trái pháp luật, Công an tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Duyên, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại số 125B, khu phố 1, phường 8, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,8 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Cao Phục Hải Lam Sơn, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp Gia Thạnh, xã Thạnh Ngãi, huyện Mỏ Cây Bắc, tỉnh Bến Tre, phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Mỏ Cây Bắc, tỉnh Bến Tre về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.